Giao tranh vẫn căng thẳng giữa Israel và các tay súng ở dải Gaza.
Lực lượng thánh chiến Jihad Palestine, gọi tắt là PIJ, vào ngày hôm qua tiếp tục phóng hàng chục quả rocket sang lãnh thổ của Israel.
Để trả đũa cuộc không kích trong đêm của lực lượng phòng vệ Israel gọi tắt là IDF.
IDF cho biết đã huy động máy bay chiến đấu và máy bay không người lái tấn công vào 6 địa điểm phóng rocket của PIJ.
Báo chí của Palestine đưa tin các máy bay của Israel đã ném bom vào một số tòa nhà dân sự ở miền nam của dải Gaza.
Không có thương vong nào được thông báo cả hai bên.
Trong khi đó, các binh sĩ IDF tiếp tục cuộc truy quét ở ngoại ô thành phố Nablus thuộc bờ Tây.
Dẫn đến sự chống trả của một số tay súng người địa phương và hậu quả là hai người Palestine thiệt mạng.
Cơ quan cứu thương Magen của Israel cho biết kể từ đầu chiến dịch giao tranh với dải Gaza.
Đã có một nạn nhân tử vong và 22 người bị thương nhẹ, đa phần là trong quá trình tìm chỗ trú ẩn.
Theo thống kê của IDF, trong 5 ngày xảy ra giao tranh,
Phía PEG đã phóng trên 1.000 quả rocket.
Trong đó có 865 quả vượt qua biên giới và lãnh thổ Israel.